Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Vừa cứu nạn thành công tàu cá NA 98286 TS cùng 17 ngư dân bị nạn trên biển cập cảng Cửa Lò an toàn vào sáng ngày hôm nay.
Trước đó khoảng 15 h ngày 23 tháng 6, chủ tàu ông Hoàng Văn Hoa phát tín hiệu cứu nạn khẩn cấp.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã nhận được thông tin tàu cá bị nạn.
Cách cửa Lạch Quen tỉnh Nghệ An khoảng 110 hải lý về phía đông, bị hỏng máy, nước tràn vào tàu và có nguy cơ bị chìm.
Tàu tìm kiếm cứu nạn hàng hải SRA 273 đã khẩn trương triển khai công tác cứu nạn tàu cá cùng 17 ngư dân.
Đến 9 giờ ngày 24 tháng 6, tàu tìm kiếm cứu nạn hàng hải SRA 273 đã tiếp cận được 17 ngư dân của tàu cá bị nạn.
Đến trưa nay ngày 25 tháng 6, tàu cá bị nạn NA 98286 TS cùng 17 ngư dân đã được lai dắt vào cảng.
Cửa Lò an toàn.